Liên quan đến sự cố vỡ đập Bara tại Đô Lương vào ngày 7 tháng 8.
Khiến nguồn nước hạ lưu hệ thống kênh đào xuống thấp gây ảnh hưởng trực tiếp.
Đến việc cung cấp nước sản xuất nông nghiệp và nước sinh hoạt của hàng nghìn hộ dân.
Sự cố vỡ đập Bara tại Đô Lương khiến mực nước sông xuống thấp nhất từ trước tới nay.
Máy bơm phải tạm dừng hoạt động, nước vào hệ thống thủy lợi Bắc bị thiếu hụt từ 50.
Ảnh hưởng đến hơn 20 hectare lúa đã gieo cấy.
Gần 8.000 hộ dân tại bốn huyện Đô Lương, Yên Thành, Diễn Châu, Quỳnh Lưu thiếu nước sạch sinh hoạt.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tập trung phương tiện và nhân lực.
Khắc phục xong trước ngày 11 tháng 6.